Chỉ tính riêng 2 năm gần đây, huyện Cờ Đỏ đã tiến hành xây dựng 84 căn nhà cho hộ nghèo theo quyết định 33 của Thủ tướng Chính phủ với tổng kinh phí 4 tỷ 200 triệu đồng.
Phối hợp với Mặt trận Tổ quốc huyện, các tổ chức mạnh thường quân đã xây dựng và bàn giao 332 căn nhà đại đoàn kết, nhà tình thương cho hộ nghèo trên địa bàn huyện, kinh phí thực hiện khoảng 8 tỷ 300 triệu đồng. Xưa thì hai vợ chồng đi làm thuê làm mướn chứ rồi ở nhà lá dột, giờ được nhà nước hỗ trợ được cái nhà em cũng mừng.